Hướng tới kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dâng hương tại khu di tích lịch sử Ngã Ba Đồng Lộc.
Và tặng quà cho các gia đình chính sách, người có công với cách mạng của huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại khu di tích lịch sử ngã ba Đồng Lộc, đồng chí Trần Thanh Mẫn cùng các thành viên trong đoàn bày tỏ lòng biết ơn.
Đối với công lao, sự hy sinh to lớn của các anh hùng liệt sĩ cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và thống nhất đất nước.
Đến thăm tặng quà cho 14 gia đình chính sách và người có công với cách mạng trên địa bàn huyện Can Lộc.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn các thương bệnh binh, gia đình chính sách tiếp tục phát huy tinh thần.
Khí chất cách mạng, sống vui khỏe, là tấm gương cho các thế hệ noi theo.
Đồng chí cũng đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương thường xuyên quan tâm.
Chăm lo chu đáo đời sống tinh thần vật chất cho các gia đình chính sách, người có công với cách mạng.